Không cố định về thời gian để tránh các phương tiện nắm được khung giờ cụ thể của lực lượng tuần tra kiểm soát và trốn tránh.
Chú trọng đến các địa bàn trọng điểm thường xuyên có xe quá tải hoạt động, các tuyến vận tải hàng hóa từ các kho, cảng, bến bãi, các dự án san lấp mặt bằng thi công, các khu vực khai thác khoáng sản.
Việc tăng cường xử lý xe quá khổ quá tải được duy trì thường xuyên và trong 6 tháng đầu năm 2022 đã có gần 300 trường hợp bị lực lượng cảnh sát giao thông xử lý.
Ở bên cạnh cái trạm cân liên ngành này thì công an tỉnh cũng đã cấp phát.
Cho lực lượng chức năng chúng tôi các cân tải trọng lưu động và khi tiến hành xử lý đối với các phương tiện thì chúng tôi cũng chủ động hơn đối với cái việc lé tránh, trốn tránh của các lái xe chở các hàng quá trọng tải cho phép.
Đối với các phương tiện cơi nới, chở hàng quá tải quá khổ, lực lượng cảnh sát giao thông kiên quyết yêu cầu hạ tải, cắt thùng mới được phép tiếp tục lưu thông.
Đặc biệt trong xử lý sẽ.
Rà soát hồ sơ để phát hiện trường hợp tái phạm.
Từ đó có cơ sở để áp dụng xử phạt tình tiết tăng nặng theo quy định của pháp luật, cũng như kiến nghị với các cấp có thẩm quyền trong việc thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải.
Thứ nhất là tuyên truyền cho đội ngũ lái xe và các chủ phương tiện là phải chấp hành quy định của pháp luật về cái tải trọng quá khổ quá tải, không cơi nới thành thùng và chở đúng tải trọng được phép.
Và đối với những phương tiện mà vi phạm thì chúng tôi.
Tổ chức các đợt ra quân để mà xử lý và chúng ta xử lý rất nhiều trường hợp là phải yêu cầu xử lý cả về tải trọng, cả về lỗi quá tải, quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng, cả về cái lỗi giấy phép lái xe.
Và chúng tôi tước rất nhiều giấy phép lái xe.
Và sau đó cũng yêu cầu các chủ phương tiện là phải chủ động hạ cái tải, bỏ cái cơi nới thành thùng.
Chúng tôi chỉ đạo quyết liệt là phải đeo bám chứ không bỏ, phải đeo bám và chỉ đạo quyết liệt.
Cái hai nữa là cái tình trạng vì cái lợi nhuận.
Lợi nhuận cho nên là cái bất chấp để mà hoạt động cái quá khổ quá tải thì vẫn còn.
Tuy nhiên chúng tôi cũng phương châm là cũng xử lý dứt điểm đến nơi đến chốn những trường hợp như vậy, cho nên là chúng tôi không có vùng cấm trong xử lý cái này.
Giáp danh với nhiều địa phương, có tuyến quốc lộ 10 nối từ Quảng Ninh, Hải Phòng đi về các tỉnh phía Nam.
Lưu lượng phương tiện giao thông lớn, tiềm ẩn phức tạp về tai nạn giao thông và vi phạm trên tuyến.
Hơn 7.200 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Đã bị lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Thái Bình xử lý, tước gần 1.700 giấy phép lái xe trong 6 tháng đầu năm.
Mặc dù các đối tượng sử dụng các chiêu trò thủ đoạn để trốn tránh, gây khó khăn.
Nhưng với tinh thần không có ngoại lệ, công tác tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm sẽ tiếp tục được tăng cường thường xuyên và liên tục trên các tuyến trọng điểm.
Thưa quý vị, như đã giới thiệu ở phần đầu của chương trình, ngày hôm nay chúng tôi sẽ dành thời lượng để bàn về những câu chuyện đáng lo ngại trong lĩnh vực y tế.
Theo một số liệu mới nhất, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên vừa mới công bố thì trong vòng gần 2 năm qua đã có tới gần 9.400 nhân viên, viên chức y tế xin thôi việc, bỏ việc.
Và trong đó thì chủ yếu là các bác sĩ có tay nghề. Tình trạng các viên chức y tế xin nghỉ việc và thôi việc tiếp tục gia tăng.
Trong đó nhiều nhất là ở thành phố Hồ Chí Minh và tại Hà Nội.
Đây là câu chuyện đau đầu đối với ngành y tế khi mà có nhiều bác sĩ giỏi và chuyên môn sâu đã dứt áo ra đi sang các bệnh viện tư.
Cũng đồng nghĩa với việc là người dân sẽ rất khó để tiếp cận được với các bác sĩ có chuyên môn giỏi.
Thực trạng này sẽ gây ra những hệ lụy như thế nào?
Cùng phân tích về vấn đề này, góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi đã mời đến trường quay bác sĩ tiến sĩ Trần Tuấn, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Đào tạo Phát triển Cộng đồng.
xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho góc nhìn chuyên gia của chúng tôi ngày hôm nay
Và trước khi bắt đầu những trao đổi cụ thể thì xin mời ông cùng với quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng theo dõi một clip tổng hợp.
Tại Hà Nội, theo thống kê của Sở Y tế cho thấy, đã có gần 900 nhân viên y tế xin nghỉ việc hoặc chuyển công tác.
Cập nhật 4 tháng đầu năm nay, các bệnh viện ở Hà Nội có 226 nhân viên y tế nghỉ việc, 17 người khác xin chuyển công tác.
Còn ở thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Năm 2021 có hơn 1.000 nhân viên y tế nghỉ việc.
Còn đến năm nay, chỉ trong quý 1, con số xin nghỉ đã là gần 400 trường hợp.
Không chỉ ở hai thành phố lớn, mà thực trạng y bác sĩ xin nghỉ việc còn xảy ra tại nhiều bệnh viện, cơ sở y tế trên cả nước.
Vâng, thưa bác sĩ, chúng ta vừa theo dõi một đoạn tổng hợp và con số gần 9.400 cán bộ nhân viên y tế đã xin nghỉ việc.
Trong khoảng thời gian chỉ một năm rưỡi thôi.
Đã nói lên điều gì?
Và theo ông thì đâu là nguyên nhân dẫn đến tình trạng này ạ?
Vâng, cái sự chuyển dịch nhân lực ở đây là chú ý là nhân lực có chuyên môn cao.
Đang giữ các cái vị trí tạo nên cái chất lượng cho nền y tế công chuyển sang cái khối tư nhân, các bệnh viện tư.
Thì đi vào căn nguyên ấy, thì tôi nghĩ rằng nó có bốn cái nhóm chính.
Cái nhóm thứ nhất là phải nói là cái nhóm căn nguyên tôi gọi là nội tại của cái khối bệnh viện công.

Chẳng hạn chúng ta thấy rằng là duy trì một cái tình trạng lương thấp này.
Rồi là cái tình trạng quản lý nó phức tạp, vừa là công nhưng vừa là tự chủ.
Rồi những cái thế mạnh mà trước đây của công đang bị giảm khá nhiều.
Ví dụ như thế mạnh về vấn đề đào tạo con người, thế mạnh về vấn đề các cơ hội đào tạo đấy.
Hoặc là cơ hội tham gia nghiên cứu khoa học.
Thì chúng ta đều thấy rằng vừa rồi chất lượng đào tạo và chất lượng nghiên cứu khoa học đều giảm, đều đi xuống.
Và áp lực công việc.
Thì trước đây bệnh viện công dường như lẽ ra áp lực công việc nó phải không bị nặng nề như bên tư.
Thì hiện nay bây giờ để cả về phần trách nhiệm lẫn khối lượng công việc đều rất tăng.
Thì đấy là cái khối tôi gọi là chung về cái nội tại của bệnh viện công.
Chưa kể đến còn một loạt các vấn đề trách nhiệm phải thực thi như vừa dịch vừa qua.
Một cái nó quá tải.
Điểm thứ hai, cái nhóm thứ hai là lại là nhóm chính cái sự phát triển của khối bệnh viện tư.
Rõ ràng nó có sự phát triển là không chỉ về mặt là.
Tôi gọi là hình thức trang thiết bị mà đã có một sự thay đổi.
Mang cả về mặt gọi là tạo ra được môi trường giúp cho các anh em chuyên môn của y tế công nhận thấy rằng.
Đấy là một môi trường có thể làm việc được lâu dài và phát triển được chuyên môn cho họ, đảm bảo chuyên môn cho họ.
Cái đấy mới là cái mà tôi thấy là một cái sự nó đánh mạnh vào cái tâm lý.
Ví dụ như là lương của họ trả nó xứng đáng.
Thứ hai, các cán bộ làm việc ở đó chuyên môn được tôn trọng về chuyên môn và được quyền tôi gọi là quyết.
Khá chủ động.
Rồi là thứ ba nữa là họ cảm thấy họ có trách nhiệm với bệnh nhân.
Chúng ta đều thấy rằng là bên tư họ làm ấy thì cái sự mối liên hệ giữa bệnh nhân với lại thầy thuốc ấy.
Nó có một cái cảm giác đưa lại bệnh nhân thấy là tin tưởng trách nhiệm hơn.
Mà không chỉ có khám rồi sau ngay sau đó họ vẫn để tiếp tục tiếp nối được.
Hoặc còn cái cơ hội học tập đào tạo thì gần như bây giờ cũng không cứ phải vào bệnh viện công.
Họ đã được học tập đào tạo và thậm chí là không khác gì.
Thậm chí là các cái khóa đào tạo ngắn ngày của bên công họ trực tiếp đi vào những vấn đề lớn hơn. Cho nên.
Nó đang tạo ra một cái thế là mất dần cái ưu thế của công.
Điểm thứ ba nữa là về vấn đề chính sách thì dường như chúng ta cũng đã có một cái chính sách.
Mà đã tôn trọng, gọi là tạo một sự công bằng hơn giữa công và tư.
Chẳng hạn tôi nói là bảo hiểm y tế trước đây thì người ta chỉ nghĩ rằng chỉ phải vào công.
Nhưng bây giờ là bên tư, bệnh viện tư cũng được chấp nhận, ví dụ như thế.
Hoặc là các cơ hội đào tạo thì đôi khi cũng mở ra cả cho công.
Thế như thế rằng là nó xóa dần và tạo một cái môi trường cạnh tranh tôi gọi là lành mạnh, công bằng hơn.
Cho nên đấy cũng là một cái là làm niềm tin.
Cho người bác sĩ giỏi ở bệnh viện công họ cũng nhìn nhận sang.
Và điểm thứ tư là cái quan trọng đó là nhận thức xã hội.
Trước đây nhận thức xã hội là phải rời công sang ra bên ngoài là một cái thách thức rất trăn trở. Đấy.
Dù là lương thấp, dù là cái môi trường có thể có những cái này cái kia.
Nhưng mà đến bây giờ người ta thấy rằng là không phải như thế.
Và người ta đã nhận thấy rằng công cũng thực ra trong vấn đề cung cấp dịch vụ y tế.
Thì nếu như những cái quản lý khác, chính sách mà tốt ấy, thì người dân, đặc biệt là cái tầng lớp có tiền.
Này.
Nhận thấy rằng lại còn là giúp khắc phục được một số khó khăn mà công đang phải.
Ví dụ vấn đề thời gian, vấn đề tiếp cận bác sĩ. Vâng.
Thế như vậy đấy tôi tạm gọi là bốn cái căn nguyên đó nó dẫn đến.
Như vậy là có rất là nhiều cái nhóm nguyên nhân từ thực tại lẫn là sự cạnh tranh giữa bệnh viện công, bệnh viện tư.
Từ cơ chế chính sách cho đến là cái sự thay đổi về nhận thức của người dân, đúng không ạ?
Thế nhưng có một vấn đề là khi mà đội ngũ y bác sĩ, đặc biệt là những nhân lực cao trong ngành y ở bệnh viện công.
Chuyển sang các bệnh viện tư thì cơ hội để tiếp cận với những bác sĩ giỏi của những bệnh nhân, đặc biệt là bệnh nhân nghèo sẽ bị giảm đi rõ rệt.
Hệ lụy của cái thực trạng này đã thể hiện rất rõ, bác sĩ có thể phân tích cụ thể hơn đúng không ạ?
Khi mà cái đội ngũ cán bộ chuyên môn trước đây chỉ là về hưu rồi thì mới sang tư, chuyên môn giỏi ấy.
Nhưng bây giờ là cả đang đương chức, đang giữ các vị trí trọng trách.
Vấn đề chuyên môn, tạo cái uy tín của chuyên môn của công cũng sang tư.
Thì rõ ràng chúng ta thấy rằng là cái chất lượng chuyên môn của công sụt giảm.
Mà bệnh viện công chúng ta biết rằng là cũng đóng vai trò là tạo ra sự công bằng trong chăm sóc sức khỏe.
Là nơi để mà phục vụ cho các đối tượng bệnh nhân nghèo hoặc trung bình.
Thế thì như vậy là tạo khi mà dịch chuyển thế này thì tạo ra sự mất công bằng.
Chúng tôi gọi là trong cái quyền được hưởng cái chất lượng dịch vụ y tế.
Như vậy là rõ ràng là những đối tượng mà chúng ta có khả năng kinh tế tốt hơn, sang tư nhiều hơn.
Được hưởng hầu hết là các cái ưu thế về chuyên môn nhiều hơn.
Trong khi bên công thì các đối tượng nghèo, các đối tượng thu nhập trung bình giảm đi cái nguy cơ được tiếp cận các chất lượng chuyên môn.
Và như thế nó đặt ra một loạt các vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là nếu như không có sự điều chỉnh thì cái vòng xoắn này nó sẽ tiếp tục tăng lên.
Và như thế nó sẽ tạo gánh nặng cho đối với người nghèo.
Và gánh nặng đến người nghèo thì bắt buộc phải có những cái chỉnh lý ở cái chế độ an sinh.
Thứ hai nữa là nó tạo một cái áp lực là.
Trong cái tài chính cho chính sách y tế hiện nay.
Thì chúng ta nếu như không có sự chuyển đổi.
Thì không thể nào khắc phục được cái tình trạng mà chuyển dịch như thế này đâu.
Nhất là khi y tế tư ngày càng họ tiếp cận với những cái họ có cái.
Khi họ đã có được niềm tin của xã hội thì họ phát triển tôi cho rằng là nhanh đấy.
Thế thì một điểm nữa là chúng ta còn bị cạnh tranh bởi cái toàn cầu với các dịch vụ y tế khác. Thế cho nên rằng.
Tôi cho rằng là trong cái hậu quả này ấy.
Thì nó đã đặt ra một số vấn đề cả về mặt chính sách.
Cái mặt can thiệp mang tính hệ thống cho chúng ta điều chỉnh.
Vâng, rõ ràng đúng như ông vừa mới phân tích thì là.
Cái người chịu thiệt hại nặng nề nhất lúc này chính là người dân.
Quyền lợi về mặt y tế người nghèo của họ là không được đảm bảo.
Và một vấn đề nữa mà chúng ta cũng đã đề cập ở phần đầu của chương trình đó là.
Đối với những bệnh viện công như thế này, đặc biệt là viện công lớn.
Thì được coi là cái nôi để đào tạo về nhân lực chất lượng cao đối với ngành y.
Khi mà có sự dịch chuyển từ viện công sang viện tư như vậy.
Thì chắc chắn là sẽ ảnh hưởng ít nhiều đến công tác đào tạo, đúng không ạ?
Vâng, cái truyền thống đào tạo của chúng ta từ trước đến nay.
Thì tất cả các bệnh viện công lớn đều là cái nôi để đào tạo nhân lực cho ngành y.
Trường ở Hà Nội, ở Huế, ở Thành phố Hồ Chí Minh đều như thế.
Thế thì khi mà cái chất lượng công bị sụt giảm.
Khi mà cái đội ngũ cán bộ tay nghề cao mà họ cũng là cái nguồn cán bộ đào tạo hàng ngày.
Giám sát cái cầm tay chỉ việc cho các khối làm lâm sàng như thế này.
Thì sẽ chắc chắn rằng nó làm giảm chất lượng chuyên môn đào tạo.
Thế thì nó lại phải đặt ra vấn đề là chúng ta sẽ phải thách thức, đứng với thách thức này.
Tôi nghĩ là cũng khó giải quyết đấy nếu như chúng ta không lại có một cái chính sách cân đối.
Là cái sự tham gia của tư vào trong đào tạo như thế nào?
Tức là tôi cho rằng là các bệnh viện tư tốt tới đây.
Họ cũng sẽ phải có một cái chủ động trong vấn đề nhân lực.
Bởi vì cũng sẽ đến lúc là cái câu chuyện là đào tạo bị ảnh hưởng.
Thì không đủ khả năng cung cấp các chuyên môn tốt.
Thì lúc đó bên tư phải vào cuộc.
Và như thế chúng ta phải có chính sách để điều chỉnh trong vấn đề chính sách đào tạo tới đây.
Thưa ông, rõ ràng đây là một cái thách thức rất lớn.
Không chỉ ảnh hưởng đến vấn đề an sinh xã hội mà còn ảnh hưởng đến ngành y.
Là một ngành mà liên quan trực tiếp đến sinh mạng của con người.
Đến sức khỏe của con người và sức khỏe của cộng đồng.
Thế thì cái câu chuyện làm như thế nào để có thể là giữ chân được bác sĩ?
Nhưng đặc biệt là bác sĩ giỏi ở những bệnh viện công.
Theo ông thì đâu là vấn đề then chốt ạ?
Tôi nghĩ rằng là muốn giữ được ấy.
Thì như tôi nói, trong bốn nhóm nguyên nhân, nhóm nguyên nhân đầu tiên là vấn đề gọi là.
Cái vấn đề nội tại của khối bệnh viện công.
Trong đó có cái vấn đề là về quản lý.
Trong quản lý thì vấn đề lương anh phải mang tính gọi là không cao được như tư.
Chắc chắn không tăng đầu tư nhưng phải đảm bảo làm sao cân bằng được.
Ở cái mức quá thấp đến như hiện nay mà buộc họ phải ra đi là một.
Thứ hai là anh phải tạo một cái quản lý cho nó gọi là không phức tạp như hiện nay.
Cái phức tạp ở đây là vừa là công có sự giám sát rất chặt chẽ trong hệ thống.
Nhưng đồng thời lại bắt họ phải tự chủ.
Mà cái tự chủ này có nghĩa là họ phải lo về mặt tài chính đi theo hướng thương mại.
Và như thế nó cái sự mâu thuẫn lợi ích giữa công và thương mại.
Mà nhà nước đặt ra cho vai trò y tế công.
Nó làm cho rất phức tạp trong vấn đề quản lý.
Mà chúng ta nhận thấy vừa rồi trong một loạt các câu chuyện.
Như vấn đề thiếu thuốc, vấn đề trang thiết bị hiện nay.
Là cái sự gọi là đang rất khó khăn trong vấn đề.
Những người lãnh đạo ở trong bệnh viện họ rất phân vân trong vấn đề.
Giữa cái gọi là cái cơ chế thị trường mình phải theo.
Và cái gọi là trách nhiệm quản lý của nhà nước, đấy, của công.
Đấy là hai.
Cái thứ ba nữa là phải quay trở lại củng cố cái hệ thống gọi là cái vai trò đào tạo của.
Mà hệ thống y tế công đang đảm bảo.
Thế thì cái vai trò đào tạo đây tôi nghĩ rằng là công.
trong cảnh sát
trong cảnh sát
trong cảnh sát
Tranh với tư cũng khó đấy.
chứ không phải dễ
Nhất là cái khu vực điều trị.
Nhưng bên tư hiện nay là chưa tham gia được vào cái mảng dự phòng.
Thế thì cái cách đào tạo của công hiện nay cũng phải thay đổi.
Phải nhấn mạnh vào cái vai trò rất là đặc thù của công.
Là bảo vệ cho người nghèo.
Bảo vệ mang tính gọi là hiệu quả ngăn chặn căn nguyên.
Tức là phải đi vào dự phòng.
Hay nói khác đi là mô hình đào tạo bác sĩ phải nhắm được đến là.
Cái mô hình chăm sóc của bệnh viện công đi theo hướng.
Người ta gọi là chăm sóc toàn diện, chăm sóc có vấn đề dự phòng.
Nếu làm được như thế thì mới có thể lập lại cân bằng được.
Mà tránh được cái tình trạng chảy máu chất xám.
xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ trong thời gian rất là ngắn ngủ của chương trình
Rõ ràng là chúng ta ngay bây giờ phải có những giải pháp rất là cấp bách.
Để có thể giải quyết được triệt đề tình trạng này ngay ở thời điểm hiện tại.
Và về lâu dài thì những chính sách về quản lý cũng cần phải có sự thay đổi.
Để cân bằng giữa khối bệnh viện công và bệnh viện tư.
Và đảm bảo được quyền lợi của bác sĩ và nhân viên y tế.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ ạ.